Tại khu vực bản Văn Minh, xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, công an huyện Mường La đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Dơi, trú tại huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ gồm 18 cục thuốc phiện có trọng lượng gần 5 kg, hai điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Đối tượng khai nhận mua ma túy từ khu vực biên giới về tập kết tại địa bàn huyện Sông Mã.
Sau đó đưa đi tiêu thụ tại địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt hai bị cáo Nguyễn Quốc Huy sinh năm 1995, 25 năm tù.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền và Lê Phước Hưng sinh năm 1978, 10 năm tù về tội rửa tiền.
Đồng thời buộc bị cáo Huy trả lại số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Cả hai bị cáo cùng trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng, từ ngày 16 tháng 5 năm 2020 đến ngày 26 tháng 5 năm 2020.
Huy lập các tài khoản trên mạng xã hội rồi truy cập vào các nhóm bán hàng thực phẩm đông lạnh.
Tìm người có nhu cầu mua hàng để lừa đảo bán hàng và chiếm đoạt tiền.
Bằng thủ đoạn gian dối, Huy đã lừa đảo chiếm đoạt trên 2,2 tỷ đồng của 39 bị hại.
Số tiền phạm tội mà có, Huy sử dụng vào việc đánh bạc, mở đại lý vé số và tiêu xài cá nhân.
Mặc dù biết tiền do Huy phạm tội mà có nhưng Hưng vẫn giúp sức cho Huy sử dụng tài khoản của Hưng.
Để giao dịch hơn 1,6 tỷ đồng nhằm mục đích khấu trừ tiền huy cầm cố tài sản và lấy phí dịch vụ.
Hai đối tượng đi trên xe máy đã nổ súng vào nhà dân khiến nhiều lớp cửa bị thủng.
Công an thành phố Hải Dương đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Truy tìm hai nghi phạm gây ra vụ việc trên.
Chị Đỗ Phương Thúy sinh năm 1986, địa chỉ tại ngõ 1.
Hàn Giang, đường Bắc Sơn, phường Quang Trung, thành phố Hải Dương cho biết.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 27 tháng 2, có hai kẻ lạ mặt đi trên xe máy.
Đã dùng súng bắn liên tiếp vào cửa nhà chị.
Thời điểm xảy ra sự việc, vợ chồng chị Thúy không có nhà, trong nhà có 6 người, chủ yếu là trẻ con.
Những phát đạn đã xuyên qua nhiều lớp cửa, xuyên thủng đầu xe máy, để lại nhiều lỗ trên tường trong nhà.
Rất may không ai bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình chị Thúy đã trình báo lên công an thành phố Hải Dương.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Anh Khoa, Nguyễn Văn Thắng, Tấn Hoàng Vũ và Phạm Trung Nguyên.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận tin báo của người dân trú tại phường Tam Hiệp bị kẻ gian đột nhập trộm cắp nhiều tài sản.
Có tổng trị giá khoảng 450 triệu đồng.
Qua xác minh, ngày 7 tháng 3, cơ quan công an đã triệu tập 4 đối tượng trên.
Các đối tượng khai nhận lợi dụng sơ hở của chủ nhà đã đột nhập trộm cắp tài sản mang đi bán lấy tiền chia nhau.
Các đối tượng đã giao nộp một phần tài sản chiếm đoạt cho cơ quan điều tra.
Thời gian tới phải xây dựng bằng được hình mẫu tổ thực hiện đề án 06 ở cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh và thành phố.
Trong đó phát huy vai trò trách nhiệm của tổ phó tổ thường trực đề án 06 ở các cấp.
Và bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Đây là nhiệm vụ rất quan trọng, yêu cầu các đơn vị phải khẩn trương nghiên cứu, sớm hoàn thành.
Đó là một trong những chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị giao ban trực tuyến toàn quốc về công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Được tổ chức vào chiều qua tại Hà Nội.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó thẳng thắn nhận diện hàng chục khó khăn vướng mắc còn tồn tại.
Tại nhiều địa phương, việc điều chỉnh các trường hợp sai cấu trúc.
Ra soát các trường hợp nhân khẩu, cập nhật, làm sạch dữ liệu còn chưa đảm bảo tiến độ.
Tỷ lệ việc thực hiện dịch vụ công còn thấp.
Vấn đề kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu dân cư chưa đạt được theo yêu cầu.
Đối với việc chuyển đổi trạng thái của lực lượng cảnh sát khu vực.
Cần tập trung thực hiện ngay việc cắt giảm một số nội dung.
Nhằm chuyển từ trạng thái thủ công sang công nghệ.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cơ bản thống nhất với 8 đề xuất.
Trong thực hiện hai nhóm nội dung về đảm bảo dữ liệu đúng đủ sạch sống và về đề án 06.
Yêu cầu giám đốc công an các địa phương lưu ý thực hiện nội dung này.
Nhấn mạnh đến trách nhiệm của công an cấp tỉnh, huyện và xã.
Thứ trưởng đề nghị cần phát huy vai trò của tổ phó tổ thường trực ở các cấp.
Nhanh chóng kiểm tra rà soát đối với từng nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Lấy dẫn chứng bài học kinh nghiệm như Sơn La, Hà Nội cho thấy cần phát huy.
Tính chủ động, kịp thời tham mưu, huy động được sự vào cuộc của các sở ngành.
Đồng thời sớm nhận diện nguy cơ.
Thứ trưởng cũng lưu ý việc triển khai cần tập trung giải quyết 3 câu hỏi.
Có văn minh không? Có phát triển kinh tế không? Có phòng chống tội phạm không?
Trên cơ sở đó, cần tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, vừa là tạo ra công cụ.
Như căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử, chữ ký số.
Và vừa tạo thuận lợi cho người dân thụ hưởng được những thành quả từ chuyển đổi số.
Vì vậy, Thứ trưởng cũng đề nghị cần quan tâm đến việc tạo ra các điểm hỗ trợ.
Chuyển đổi số tại cộng đồng, đồng thời cần tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền.
Để người dân biết sử dụng thành thạo dịch vụ công trực tuyến.
Thứ trưởng cũng lưu ý các đơn vị cần tăng cường công tác kiểm tra, vừa định kỳ.
Vừa đột xuất nhằm chấn chỉnh các đơn vị cơ sở, đảm bảo việc thực hiện.
Các chỉ tiêu, mục tiêu, nhiệm vụ được hoàn thành.
Thưa quý vị, là món quà đặc biệt mà các nghệ sĩ của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Muốn gửi tới khán giả nhân ngày Quốc tế Phụ nữ ngày 8 tháng 3.
Chương trình Gala Tuổi Trẻ 2023 Giấc mơ hạnh phúc đã diễn ra vào tối qua tại Hà Nội.
Những giai điệu và ca từ trong bài Con yêu mẹ được trích từ nhạc kịch Sóng.
Của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Dựa trên chất liệu văn học là lời thơ của nhà thơ Xuân Quỳnh.
Đội ngũ sáng tạo bằng những cung bậc giai điệu khác nhau đã tăng chiều sâu cho ý thơ.
Và trở thành một phần mở đầu hấp dẫn cho chương trình Gala Tuổi Trẻ Giấc mơ hạnh phúc.
Chúng tôi có một cái mong muốn là đưa các cái ca khúc này đến gần với khán giả hơn.
Như bình thường thì có thể là các bạn đến xem cái vở, ví dụ như vở Hoa Cúc Xanh trên đầm lầy.
Thì mới được nghe cái ca khúc của vở đó.
Hoặc cũng như các bạn thấy là có Mắt của trời xanh ở trong vở nhạc kịch Sóng.
Thế thì chúng tôi đã đưa các ca khúc ở trong những cái vở kịch của mình.
Và được xây dựng với một cái phong cách là chương trình ca nhạc.
Để cái tác phẩm âm nhạc đó nó được trường tồn mãi mãi và nó được đến với cả khán giả.
Nhà hát Tuổi Trẻ còn đưa ra các tác phẩm âm nhạc trong những vở kịch.
Được các tầng lớp đối tượng khán giả yêu mến.
Cùng với đó, các tiểu phẩm Tết gì mà năm nào cũng Tết.
Và hài kịch Nồng độ xuân đã đem đến không khí mới mẻ cho khán giả thủ đô.
Diễn viên diễn này cho đến âm thanh, ánh sáng và những bài hát lồng vào đấy.
Để truyền tải những cái thông điệp mà các vở kịch với các diễn viên.
Đến khán giả mình thấy rất là ý nghĩa và rất hay ạ.
Mang đến cái niềm vui cho mọi người, nhất là với người phụ nữ ngày hôm nay.
Trong 120 phút của chương trình, khán giả đã được thưởng thức các ca khúc sôi động trẻ trung.
Những tiểu phẩm hài kịch và gặp gỡ.
Trò chuyện giao lưu, chia sẻ với các nghệ sĩ của nhà hát trong một không gian nghệ thuật ấm cúng.
Năm nay, Nhà hát Tuổi Trẻ sẽ kỷ niệm 45 năm ngày thành lập.
Đây cũng là động lực cho các nghệ sĩ nhà hát cùng nhau ấp ủ và gửi gắm tình cảm.
Chung tay dàn dựng những chương trình thực sự ý nghĩa, ấn tượng và mới mẻ để phục vụ công chúng.
Thu Quỳnh, Thanh Sơn hay là Thu Trang thì cũng đều nằm trong cái đội ngũ sáng tạo.
Ekip sáng tạo của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Không chỉ là chương trình Giấc mơ hạnh phúc.
Mà còn có rất nhiều những kịch mục khác nữa.
Ngoài ra thì còn có hài kịch, kịch thiếu nhi và những đêm kịch kinh điển.
Thì Thúc Quỳnh cũng mong rằng, hy vọng rằng nhờ sự sát cánh của Cục Truyền thông An ninh TV.
Thì sẽ giúp cho những tác phẩm đó sẽ đến được gần hơn.
với những bài hát trẻ trung
Với những bài hát trẻ trung, tới những ca khúc gây ấn tượng mạnh trong các vở kịch nổi tiếng.
Những giai điệu phổ thơ có giá trị.
Hay những tiết mục đã đạt giải thưởng cao qua các kỳ liên hoan nghệ thuật.
Tại chương trình gala Giấc mơ hạnh phúc.
Khán giả đã được thưởng thức những tác phẩm vừa mới lạ vừa thân quen.
Mà ở đó có những cảm xúc thăng hoa về một giấc mơ hạnh phúc trên sân khấu của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Vâng, rất mong quý vị dành thêm một tràng pháo tay thật lớn nữa.
Thưa quý vị, Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội tiếp cận sớm với các loại dược phẩm và vaccine thế hệ mới với chi phí ưu.
Cãi.
Đó là.
Cam kết được tuyên bố và hướng tới trong hợp tác chiến lược giữa hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Và tập đoàn dược phẩm hàng đầu thế giới AstraZeneca.
Trong lễ ký kết hợp tác nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng thuốc và vaccine vừa được tổ chức tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Lễ ký kết diễn ra với sự chứng kiến của Đại sứ Vương quốc Anh, Đại sứ Thụy Điển.
Cùng các nhà khoa học, chuyên gia của Bộ Y tế, Bệnh viện Tâm Anh và AstraZeneca.
Thỏa thuận hợp tác được ký kết giữa Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh với AstraZeneca.
Sẽ tiếp tục phát triển, đưa hợp tác song phương lên tầm cao mới.
Đẩy mạnh các chương trình liên kết nhằm thúc đẩy công tác nghiên cứu.
Thử nghiệm lâm sàng trong các lĩnh vực ung biếu, hô hấp, tiêu hóa, tim mạch, thận và chuyển hóa.
Miễn dịch và vaccine, đào tạo cán bộ y tế, hỗ trợ người bệnh và tăng cường hội nhập quốc tế.
Trước đó, AstraZeneca cũng đã hợp tác cùng công ty cổ phần vaccine Việt Nam VNVC.
Đưa 30 triệu liều vaccine COVID-19 đầu tiên về Việt Nam và cùng hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Triển khai tiêm kháng thể đơn dòng Evercell phòng ngừa và điều trị COVID-19 cho những người.
Có hệ miễn dịch suy giảm hoặc không đáp ứng với vaccine covid 19.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can Trương Minh Thiện, Trương Vĩnh Sương.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi cướp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng gây ra vụ cướp tại chi nhánh Sacombank nằm trên đường Phạm Thế Hiển.
Quận 8, tp Hcm.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 3, Thiện và Sương và Hà Vĩ Toàn chuẩn bị súng, áo khoác, khẩu trang.
Rồi chạy xe máy đến gần chi nhánh Sacombank ở quận 8.
Trong đó Sương là người ở ngoài canh chừng, Thiện dùng súng bắn đạn bi nhựa đe dọa những người có mặt.
Tại quầy giao dịch yêu cầu đưa tiền, còn Toàn đi xung quanh để lấy tiền nhưng không tìm thấy.
Nên cả hai đã lập tức tẩu thoát.
Kết quả điều tra xác định các bị can là bạn bè cần tiền tiêu xài và trả nợ nên lên kế hoạch cướp ngân hàng.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện một số đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua thủ đoạn mạo danh là giáo viên hoặc nhân viên bệnh viện liên hệ trực tiếp với các bậc phụ huynh.
Báo tin về việc học sinh người nhà bị tai nạn đang được cấp cứu tại bệnh viện, yêu cầu phải chuyển tiền nhanh.
Để đóng viện phí. Trước tình hình trên, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra cảnh báo.
Khi nhận thông tin về việc người thân bị tai nạn, người dân cần bình tĩnh liên hệ cơ quan, công ty, trường học.
Nơi người thân đang công tác, làm việc, học tập để kiểm tra, kiểm chứng thông tin.
Trường hợp không có căn cứ rõ ràng thông báo thu viện phí của cơ sở khám chữa bệnh thì người dân tuyệt đối không chuyển tiền.
Theo yêu cầu của đối tượng để phòng ngừa việc bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi bị đối tượng lừa đảo hoặc phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần liên hệ ngay với cơ quan công an nơi gần nhất như công an phường, xã, thị trấn, công an quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Hoặc liên hệ trực ban công an thành phố qua số điện thoại 069 3187 344, trực ban phòng cảnh sát hình sự qua số điện thoại.
Để cung cấp thông tin, phối hợp với cơ quan công an nhanh chóng điều tra xử lý.